Sau những ngày đón Tết Mậu Tuất 2018, nhiều ngư dân tại tỉnh Quảng Trị lại tất bật chuẩn bị ngư lưới cụ, sửa sang tàu thuyền và bắt đầu những chuyến biển đầu năm.
Hầu hết các chuyến biển trong những ngày đầu xuân đều thu được năng suất cao, đặc biệt là ngư dân liên tiếp trúng đậm các mẻ cá cơm.
Theo bà con ngư dân, đầu năm cũng là thời gian vào vụ khai thác cá cơm.
Với điều kiện thời tiết thuận lợi, nhiều tàu khai thác trong phạm vi khoảng 20 hải lý đã thu về từ 3 đến 5 tấn cá cơm mỗi chuyến biển.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, ông Trần Quang Lãm ở thôn Xuân Tiến, xã So Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, cùng một số ngư dân ra khơi đánh bắt vụ cá cơm đầu năm.

Từ ngày mùng 1 Tết Mậu Tuất đến nay, riêng đội tàu của xã Do Việt và thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh đi đánh bắt đầu năm trên 45 chiếc tàu xa bờ và trung bờ.
Sản lượng đánh bắt cá cơm ở Quảng Trị đến thời điểm này đạt trên 100 tấn.
trong thời tiết thuần lợi nhiều tàu khai thác cá cơm mỗi chuyến biển đã thu về từ ba đến năm tấn cá cơm mỗi chuyến biển
trong thời tiết thuần lợi nhiều tàu khai thác cá cơm mỗi chuyến biển đã thu về từ ba đến năm tấn cá cơm mỗi chuyến biển